Và các bạn đang theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình phát sóng vào 10 giờ 20 phút thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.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
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 23 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Thị Ngọc, Bùi Như Hải ở Hà Nội, Nguyễn Thị Tám ở Hưng Yên, Nguyễn Thành Phú ở Bình Định, Nguyễn Văn Tường ở Đắk Lắk, cán bộ phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, cán bộ phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ba Bể, Bắc Kạn có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Nguyễn Cao Khải ở Nam Định, Nguyễn Thái Hiền ở Phú Yên, Bùi Văn Mô ở Nam Định, Đặng Văn Ưng ở Hải Dương, Phạm Văn Động, Nguyễn Hồng Cảnh, Nguyễn Thị Kim Dung, Nguyễn Thị Phương ở Hà Nội, Lê Văn Tân ở Ninh Bình có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Nguyễn Thị Phượng ở Bắc Giang, Trương Anh Linh ở Hải Phòng, Nguyễn Văn Lâm ở Thái Nguyên, Lê Văn Khánh ở Bình Định, các doanh nghiệp trong khu công nghiệp tỉnh Thái Nguyên, công ty Tuấn Minh có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 13 công văn trả lời của các cơ quan là Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bắc Ninh, Sở Xây dựng Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Tỉnh ủy Thanh Hóa, Tòa án Nhân dân huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Trong thời gian tới, Hộp thư truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình. Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình.
Tôi và người làm chứng. Tổng số tiền mua nhà là 1,5 tỷ. Tôi đã trả trước 500 triệu và nhận nhà để sửa chữa dần. Số tiền còn lại hẹn đến ngày giao sổ đỏ tôi đưa nốt tiền. Nhưng đến ngày tôi giao tiền có gọi cho chính quyền đến thì họ bảo không bán nữa. Như vậy tôi phải làm sao?
Liên quan đến câu hỏi của bạn thì tôi sẽ giải đáp như sau. Thứ nhất là căn cứ theo cái điều 122 của Luật Nhà ở năm 2014 thì hợp đồng chuyển nhượng căn hộ chung cư của bạn bắt buộc phải được công chứng.
Trong trường hợp đối chiếu với trường hợp của bạn cụ thể thì bạn đã không thực hiện cái việc công chứng này, cho nên là hợp đồng sẽ bị vô hiệu về mặt hình thức.
Thưa luật sư, như vậy thì số tiền đã đặt cọc thì sao?
Bạn cũng không cần phải lo lắng về vấn đề đặt cọc này, bởi vì căn cứ theo cái khoản 2 điều 131 Bộ luật Dân sự năm 2015 thì nếu như một giao dịch bị coi là vô hiệu.
Hoặc không có giá trị pháp lý thì hai bên sẽ phải trả lại cho nhau những gì đã nhận.
Cụ thể đó là khi cái hợp đồng mua bán của bạn không có hiệu lực thì hai bên sẽ khôi phục lại tình trạng ban đầu và hoàn trả lại cho nhau những gì đã nhận.
Và với trường hợp này thì bạn có quyền yêu cầu bên bán trả lại cho bạn cái số tiền đặt cọc cũng như là số tiền lãi suất theo quy định của pháp luật dân sự.
Đồng thời là yêu cầu bên bán bồi thường số tiền mà bạn đã bỏ ra để sửa sang lại căn hộ nói trên.
Thưa luật sư, khán giả Phạm Ngọc Thiện ở Ninh Bình có hỏi.
Gia đình tôi đang sử dụng 1.000 m2 đất ao đã có sổ đỏ nhưng không hiệu quả trong quá trình chăn nuôi nên tôi muốn chuyển để trồng cây ăn quả.
Xin hỏi luật sư, tôi phải xin phép nhà nước không và hồ sơ thủ tục như thế nào?
Liên quan đến câu hỏi của bạn thì tôi xin phép được giải đáp như sau.
Trường hợp của bạn thì thuộc vào trường hợp là chuyển mục đích sử dụng đất không phải xin phép cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Theo quy định tại Điều 12 Thông tư 33/2017 của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Luật sư có thể giải thích cụ thể hơn cho khán giả thực hiện đăng ký biến động đất không ạ?
Cụ thể về vấn đề đăng ký biến động đất sẽ quy định như sau.
Thứ nhất là căn cứ pháp lý, đó là tại khoản 2 điều 11 thông tư 02/2015 Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Quy định về hồ sơ thủ tục đăng ký biến đổi đối với trường hợp chuyển đổi mục đích quyền sử dụng đất mà không phải xin phép.
Cụ thể như sau. Thứ nhất là người sử dụng đất có nhu cầu chuyển mục đích sử dụng đất nộp một bộ hồ sơ.
Trong đó bao gồm thứ nhất là đơn đăng ký biến động đất đai, tài sản gắn liền với đất theo mẫu số 09.
Ban hành kèm theo thông tư 24/2014 của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Tài liệu thứ hai bạn cần chuẩn bị đó là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất.
Tài liệu thứ ba đó là giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở và quyền sử dụng đất ở, trình tự thủ tục đăng ký chuyển mục đích sử dụng đất đai không phải xin phép.
Đó là thứ nhất là bạn sẽ nộp hồ sơ tại văn phòng đăng ký đất đai.
Văn phòng đăng ký đất đai có trách nhiệm là kiểm tra hồ sơ, xác minh thực địa trong trường hợp cần thiết, xác minh các thông tin mà bạn kê khai, xác nhận vào cái đơn đăng ký của bạn.
Xác nhận mục đích sử dụng đất vào giấy chứng nhận chỉnh lý, cập nhật, biến động vào hồ sơ địa chính, cơ sở dữ liệu đất đai.
Nếu có, sau đó thì sẽ trao lại cái giấy chứng nhận cho bạn hoặc là gửi Ủy ban nhân dân cấp xã để trao đối với cái trường hợp nộp hồ sơ tại cấp xã.
Thưa luật sư, khán giả Bùi Quý Hải ở Bạc Liêu hỏi: Khi ông bà nội tôi còn sống, hai ông bà có lập di chúc là sau khi ông bà mất.
Thì phần đất và nhà ở để lại cho tôi có địa chính tư pháp xã làm chứng và được lập bằng văn bản cụ thể có đầy đủ chữ ký của các bên và xác nhận của Ủy ban nhân dân xã.
Có lưu bản ở tư pháp xã.
Sau đó ông nội tôi mất trước bà nội. Vậy bà nội tôi có thể sửa đổi hay hủy bỏ bản di chúc chung để di chúc lại cho chú tôi được không? Vâng, cảm ơn bạn đã đặt câu hỏi với hộp thư truyền hình. Liên quan đến câu hỏi của bạn thì tôi xin giải đáp cụ thể như sau. Thứ nhất là căn cứ theo quy định của Bộ luật Dân sự năm 1995 và Bộ luật Dân sự năm 2005 có quy định về trường hợp lập di chúc chung của vợ chồng và quy định về việc sửa đổi, bổ sung, thay thế, hủy bỏ di chúc chung. Thì di chúc chung của vợ chồng.
Vợ chồng có thể lập di chúc chung để định đoạt những tài sản chung, sửa đổi, bổ sung, thay thế hay là hủy bỏ đi di chúc chung này.
Vợ chồng thì cũng có thể là sửa đổi, bổ sung, thay thế hoặc hủy bỏ di chúc chung trong bất cứ lúc nào.
Khi vợ hoặc chồng muốn sửa đổi, bổ sung, thay thế hoặc hủy bỏ di chúc lúc này thì phải được sự đồng ý của người kia.
Nếu một người đã chết thì người kia chỉ có thể sửa đổi, bổ sung di chúc liên quan đến cái phần tài sản của mình.
Tuy nhiên thì căn cứ theo cái Bộ luật dân sự năm 2015 hiện hành đã hủy bỏ đi quy định về di chúc chung của vợ chồng.
Và quy định chung về việc sửa đổi, bổ sung, thay thế hay hủy bỏ di chúc, cụ thể là tại điều 640.
Thứ nhất đó là người lập di chúc có thể sửa đổi, bổ sung, thay thế, hủy bỏ di chúc đã lập vào bất cứ lúc nào.
Cái thứ hai là trường hợp người lập di chúc bổ sung di chúc thì di chúc đã lập và phần bổ sung có hiệu lực pháp luật như nhau.
Nếu một phần của di chúc đã lập và phần bổ sung mâu thuẫn với nhau.
Thì chỉ phần bổ sung sẽ có hiệu lực của pháp luật.
Theo quy định của pháp luật nêu trên thì người lập di chúc có quyền sửa đổi, bổ sung, thay thế hoặc là hủy bỏ di chúc đã lập vào bất cứ lúc nào.
Trong trường hợp cụ thể của bạn thì vì ông nội của bạn đã mất nên di chúc chung của ông và bà sẽ có hiệu lực một phần.
Cụ thể đó là liên quan đến cái phần di sản của ông để lại.
Bây giờ nếu như trong trường hợp mà bà của bạn muốn thay đổi lại nội dung di chúc.
Thì sẽ chỉ được thay đổi cái phần di chúc liên quan đến cái tài sản của bà trong cái khối mà tài sản chung của ông và bà để lại sau này. Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn.
Thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần hộp thư truyền hình nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết. Tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được ý kiến bức xúc của khán giả về tình trạng đốt rơm rạ tràn lan của người dân tại các vùng ngoại thành Hà Nội gây ô nhiễm môi trường. Tình trạng ô nhiễm còn nặng hơn.
Đà gây mất vệ sinh, bất chấp những biển cấm chăn thả ra súc được đặt dọc con kênh và cũng không thấy có người nhắc nhở.
Một năm trước, hàng trăm nghìn hộ dân Hà Nội lao đao vì vụ đổ trộm dầu thải vào nguồn nước nhà máy sông Đà.
Nhiều lỗ hổng trong quản lý, thiết kế nhà máy đã được phát hiện.
Sau một năm, việc quản lý tại đây vẫn cho thấy sự lỏng lẻo.
Đề nghị cơ quan chức năng tại địa phương xác minh và có những biện pháp quản lý chặt chẽ hơn.
Vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.